Công tác công an năm 2022. Các lực lượng chức năng của Thái Lan đã được huy động để tìm kiếm 33 thuyền viên mất tích sau vụ đắm tàu chiến vào đêm ngày hôm qua.
Thưa quý vị và các đồng chí, sáng nay ngày 19 tháng 12 tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức trọng thể Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78 để đánh giá tình hình.
Sát cơ động về việc triển khai lực lượng hỗ trợ công an thành phố Hồ Chí Minh, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam thành phố Hồ Chí Minh đã cử 12 tổ phối hợp với các lực lượng của công an thành phố tổ chức tuần tra khép kín địa bàn từ 22 giờ đêm hôm trước đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Chúng tôi đã làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ để cán bộ chiến sĩ nâng cao ý thức trách nhiệm, thực hiện đúng quy trình công tác, đảm bảo tư thế lễ tiết tác phong, quân phong quân kỷ, chấp hành nghiêm điều lệnh Công an nhân dân.
Đồng thời thực hiện có hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật khác, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Ngay sau khi thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Tư lệnh, thì chúng tôi cũng đã xây dựng kế hoạch để triển khai thực hiện và đồng thời cũng đã chủ động trao đổi với công an các đơn vị địa phương để trao đổi thông tin, nắm tình hình, thống nhất cơ chế phối hợp.
Chúng tôi đã lựa chọn những cán bộ.
chúng tôi đã lựa chọn những cán bộ
Có thể xảy ra trong quá trình tuần tra kiểm soát và chuẩn bị đầy đủ các phương tiện như phương tiện xe bán tải, xe mô tô hai bánh, xe mô tô ba bánh và trang bị đầy đủ các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ để phục vụ cho quá trình tuần tra kiểm soát.
Vì nhân dân phục vụ của lực lượng cảnh sát cơ động đối với người dân trên địa bàn.